Vụ cháy quán karaoke và một số tòa nhà cao tầng liền kề ở đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội gây thiệt hại nghiêm trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các lực lượng cứu hộ khẩn trương tìm kiếm những người mắc kẹt trong đám cháy.
Đồng thời chỉ đạo Công an tp Hà Nội sớm điều tra và kết luận nguyên nhân, xử lý nghiêm sai phạm.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có biện pháp hỗ trợ kịp thời những người bị nạn và thân nhân.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường rà soát, kiểm tra và kiên quyết đình chỉ hoạt động các quán karaoke, nhà hàng không tuân thủ các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.